Tòa án Quân sự Trung ương đã tuyên án phúc thẩm đối với bị cáo Đinh Ngọc Hệ, không chấp nhận kháng cáo và giữ nguyên bản án sơ thẩm 12 năm tù giam đối với bị cáo này.
Sau hơn một ngày xét xử phúc thẩm, Tòa án Quân sự Trung ương đã đưa ra phán quyết đối với kháng cáo của các bị cáo Đinh Ngọc Hệ, tức Út Trọc, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Phùng Danh Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn và Trần Văn Lâm, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Theo đó, tòa phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo này, giữ nguyên bản án hình sự sơ thẩm, tuyên Đinh Ngọc Hệ 10 năm tù về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
2 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, hình phạt chung là 12 năm tù.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt Phùng Danh Thắm 24 tháng tù cải tạo không giam giữ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trần Văn Lâm 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tòa chỉ chấp nhận một phần kháng cáo, sửa bản án sơ thẩm về biện pháp tư pháp đối với Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Theo đó, công ty này phải nộp hơn 3 tỷ đồng để sung công quỹ nhà nước.
Ngoài ra, Tòa quân sự Trung ương kiến nghị cơ quan chức năng xem xét trách nhiệm của ông Cung Đình Minh.
Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng và những người liên quan khi đồng ý cho Công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng thế chấp mượn ô tô trái quy định.